Tình nguyện viên và các thành viên Hội Chữ thập đỏ. Hoạt động tìm kiếm đã được mở rộng hơn 46 km quanh điểm được cho là nơi chiếc máy bay rơi. Hiện tại, lực lượng cứu hộ Indonesia đã tìm được hộp đen lưu dữ liệu chuyến bay và quá trình phân tích dữ liệu cần tới 6 tháng. Ngoài ra, quá trình nhận diện nạn nhân cũng đang được tiến hành.
Bao gồm thu thập các phần thi thể nạn nhân tại hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Và kết hợp với kết quả khám nghiệm tử thi cũng như những dữ liệu do gia đình nạn nhân cung cấp.
Thưa quý vị và các bạn, những năm gần đây, khu vực Đông Nam Á với sự hội nhập và tăng trưởng nhanh.
Nên đã trở thành điểm đến của rất nhiều nhà đầu tư nước ngoài.
Chính vì vậy, thị trường văn phòng cho thuê trong khu vực Đông Nam Á cũng tăng.
Mạnh. Trước đây tốc độ tăng trưởng chỉ 4 đến 5% một năm, thì những năm gần đây đã tăng tới 6,8.
Theo các chuyên gia, mức tăng trưởng sẽ ổn định ở mức 6% trong bối cảnh GDP các quốc gia trong.
Khu vực tăng trưởng bình quân 5% một năm. Theo khảo sát, từ đầu năm 2018 đến nay.
Tỷ lệ hấp thụ văn phòng tăng nhanh nhờ vào nhu cầu mạnh mẽ, đặc biệt là ở Manila.
Singapore, Thành phố Hồ Chí Minh và Jakarta. Công nghệ thông tin, thương mại điện tử.
Là những ngành phát triển nhanh nhất thời gian qua. Đây cũng là ngành nghề có nhu cầu thuê.
Văn phòng với không gian linh hoạt đã thúc đẩy nhu cầu thuê văn phòng ở các thành phố lớn trong.
Khu vực Đông Nam Á. Dịch vụ cho thuê văn phòng tại khu vực Đông Nam Á thời gian gần đây đang.
Phát triển rất mạnh. Lý do là bởi dân số ở khu vực này đang ở độ tuổi khá trẻ. Dân số trẻ với.
Nhiều tư duy mới mẻ, hiện đại, với nhiều lĩnh vực hoạt động mới, nên họ đã giúp thay đổi phong cách.
Làm việc và chính vì vậy, việc thuê, sử dụng văn phòng trở nên linh hoạt và có nhiều điểm khác biệt.
Hơn so với trước đây. Tại các thành phố lớn của Việt Nam là Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến hết quý 3 năm 2018, tổng diện tích văn phòng cho thuê đã tăng mạnh với tỷ lệ hấp thụ.
Của các loại văn phòng hạng A và hạng B đứng ở mức cao trên 95%. Là một trong những nhà cung cấp.
Dịch vụ cho thuê văn phòng hàng đầu thế giới, Regus Việt Nam đã hoạt động ổn định.
Và có nhiều trụ sở tòa nhà với hàng ngàn mét vuông văn phòng cho thuê tại các thành phố lớn của Việt Nam.
Theo khảo sát, mặc dù giá thuê cũng tăng theo mức tăng trưởng kinh tế mỗi quốc gia.
Tuy nhiên, với nguồn cầu liên tục tăng, thị trường cho thuê văn phòng tại Việt Nam được đánh giá sẽ.
Vẫn có mức tăng ổn định trong thời gian tới. Hiện nay ở trong cái thị trường lao động cũng như là thị trường về văn phòng cho thuê nó đang phát triển rất là mạnh. Tuy
Tuy nhiên là con người công nghiệp cũng như là các bạn ở dưới văn phòng thì đang có xu hướng là muốn tiết kiệm thời gian, tiết kiệm chi phí cũng như là tiết kiệm về nguồn nhân lực.
Chính vì thế họ outsourcing tất cả những cái vấn đề về văn phòng ra cho một đơn vị cung cấp chuyên nghiệp.
8 trung tâm ở tại Hà Nội, sắp tới sẽ mở thêm một trung tâm nữa là Space ở khu trung tâm 28A Trần Hưng Đạo. Là.
Chúng tôi tập trung vào việc phát triển về marketing, PR cũng như là phát triển về tập trung vào nâng cao cái chất lượng dịch vụ ở bên trong nội tạng văn phòng.
Trong bối cảnh nền kinh tế Đông Nam Á không ngừng tăng trưởng, các chuyên gia nhận định nhu cầu thuê văn phòng được kỳ vọng tăng khoảng 6% hàng năm từ năm 2018 đến năm 2021.
Đặc biệt là các công ty công nghệ, thương mại điện tử và các ngành hàng dịch vụ.
Với đặc thù công việc không còn bị gò bó như trước đây, một loại hình cho thuê văn phòng mới cũng đã được mở ra nhằm đáp ứng nhu cầu của khách hàng.
Đó là dịch vụ văn phòng dùng chung, co-working space.
Dịch vụ này giúp khách hàng thuê văn phòng như trong lĩnh vực khách sạn.
Nghĩa là khách hàng có thể thuê ngắn hạn hoặc dài hạn, sử dụng nhiều văn phòng ở nhiều tòa nhà ở một quốc gia.
Thậm chí là ở nhiều quốc gia khác nếu nhà cung cấp có dịch vụ ở các quốc gia đó.
Sự đa dạng và linh hoạt đã giúp khách hàng có một không gian làm việc đa dạng ở nhiều thành phố khác nhau trong một quốc gia cũng như khi đi nước ngoài.
Chúng tôi thay đổi phong cách làm việc truyền thống với mô hình làm việc chung đáp ứng được nhu cầu của mọi người.
Chúng tôi mong muốn tạo ra một không gian làm việc thúc đẩy được hiệu quả làm việc.
Và tạo cảm hứng tích cực cho mọi người.
Không gian làm việc này mang đến cho người dùng trải nghiệm thoải mái như ở nhà, để từ đó làm việc có hiệu quả hơn.
Ngoài ra, họ có thể làm quen những người bạn mới và được truyền cảm hứng khi làm việc tại đó.
Chúng tôi là một nhóm gồm những người cùng chung ý tưởng đến từ Hà Lan.
Chúng tôi được xem là những người tiên phong trong việc phát triển phong cách làm việc mới này.
Từ đó chúng tôi đã phát triển và mở rộng ra toàn cầu.
Dịch vụ văn phòng dùng chung đã và đang có sự phát triển rất nhanh.
Nhiều công ty khởi nghiệp.
Nhiều loại hình kinh doanh mới mà đa phần là các công ty công nghệ đã lựa chọn sử dụng dịch vụ này.
Nó sẽ tiện lợi hơn rất là nhiều.
Ví dụ như bây giờ so với một mô hình văn phòng truyền thống thì bạn phải chuẩn bị từ decor, thiết kế, bàn ghế, vân vân.
Và cái việc mà bạn di chuyển sang hệ thống văn phòng khác thì cái việc dọn văn phòng thực sự là một cái vấn đề rất là bất cập mà rất là ngại.
Mà như thế nó cũng bị ảnh hưởng đến cả một cái thời gian bạn chuyển văn phòng từ văn phòng này sang văn phòng kia.
Thế thì đối với hệ thống của Regus thì mình thấy bạn không cần phải mất quá nhiều thời gian như vậy.
Và mà bạn chỉ cần đến thì bạn cũng chỉ một cái máy tính mang đến hoặc là hồ sơ tài liệu của mình thôi, và đi thì cũng vậy.
Bạn không cần phải lo quá nhiều đến việc là trang thiết bị nội thất hay decor hay gì, vì thực sự mọi thứ nó đã quá hoàn hảo.
Với sự hội nhập sâu rộng trong mọi lĩnh vực, đặc biệt là kinh tế, cộng đồng ASEAN sẽ trở thành một trong những thị trường thương mại điện tử phát triển nhanh nhất trên thế giới.
Xu hướng này sẽ có tác động tích cực đến thị trường văn phòng, bởi lẽ các công ty trong cộng đồng và các nhà đầu tư nước ngoài sẽ liên tục tìm kiếm vị trí phù hợp để đặt văn phòng.
Đặc biệt, với những dịch vụ cho thuê văn phòng với không gian làm việc chung, linh hoạt, có giá thuê thấp, nhiều tiện nghi sẽ tăng trưởng mạnh, bởi đây là xu hướng mới và đang cạnh tranh với thị trường cho thuê văn phòng truyền thống.
Du lịch Thái Lan không chỉ có mua sắm và những món ăn đường phố tuyệt ngon.
Rất nhiều điều thú vị khác khám phá.
Nếu bạn đang có ý định đến Thái Lan thì không thể bỏ lỡ một điểm đến du lịch quan trọng, được coi là cột mốc văn hóa của đất nước Chùa Vàng.
Đó là cung điện hoàng gia với công trình kiến trúc ấn tượng, kỳ công cũng như các ngôi chùa nổi tiếng bên trong.
Trước khi tận mắt chiêm ngưỡng cung điện hoa lệ này, hãy cùng chúng tôi tìm hiểu những lý do vì sao cung điện hoàng gia trở thành niềm tự hào văn hóa của Thái Lan.
Cung điện Hoàng gia Thái Lan, cách gọi khác là Hoàng cung, được xây dựng vào thế kỷ 18.
Dưới thời vua Rama. Và đây là một ví dụ điển hình cho việc hòa trộn kiến trúc cổ Thái Lan với phong cách phương Tây du nhập sang châu Á.
Không được hoàng gia sử dụng làm nơi ở trong nhiều năm, nhưng đến nay, cung điện vẫn là địa điểm diễn ra các sự kiện quan trọng.
Trong đó có cả lễ đăng quang của nhà vua.
Cung điện Hoàng gia nằm bên cạnh sông Menam là một quần thể kiến trúc cổ với quy mô lớn trong trung tâm thành phố Bangkok.
Được bảo tồn qua các triều đại, cũng là một vương cung có dân tộc đặc sắc nhất, hoàn mỹ nhất.
Và được khen là nghệ thuật đại toàn của Thái Lan.
Nơi đây có một đặc điểm đặc biệt nổi trội, không dễ phai mờ trong tâm trí khách viếng thăm, đó là những tháp vàng, chùa vàng.
Bất cứ lúc nào, và nhất là buổi chiều tà, hoàng cung vàng rực, tỏa sáng lấp lánh một vùng đất, vùng trời thành phố.
Không phải sự phản chiếu của nắng gió mà là sự phát sáng của những lá vàng rát trên các tháp chùa.
Khách du lịch đến với Hoàng cung được chiêm ngưỡng tinh hoa văn hóa, kiến trúc Thái Lan.
Và hơn thế, được đắm mình trong một thế giới.
Tâm linh ảo diệu Thanh Bình.
Kiến trúc chùa tháp của khu cung điện hoàng gia này không chỉ làm du khách kinh ngạc về quy mô đồ sộ.
Mà còn khiến người ta trầm trồ bởi độ tinh xảo cầu kỳ tới từng chi tiết nhỏ.
Tưởng chừng sức người không thể tạo nên nổi sự tinh diệu mà nơi đây đã có.
Dù là điểm du lịch nổi tiếng trên thế giới, nhưng Hoàng cung cũng được bảo vệ hết sức nghiêm ngặt.
Ngay ở cổng chính là vọng gác lớn với một đơn vị lính hoàng gia đông đảo, tinh nhuệ.
Được huấn luyện công phu, ngày đêm tuần diễu canh giữ.
Khách trong nước và nước ngoài đến tham quan đều phải mua vé.
Người Thái Lan làm nghề hướng dẫn phải mua một loại thẻ riêng.
Vào hoàng cung không được hút thuốc lá, ăn mặc chỉnh tề.
Nếu một lần đến với cung điện Hoàng gia Thái Lan.
Lắng mình ngắm những công trình kiến trúc và cùng người dân Thái Lan cúi mình cầu nguyện ở chốn thiêng liêng này.
Hẳn bạn sẽ rất hài lòng khi hiểu thêm được rất nhiều về con người và đất nước xứ sở Chùa Vàng.
Những hình ảnh ấn tượng và hoa lệ.
Của Cung điện Hoàng gia Thái Lan cũng thay cho lời kết của chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào chương trình tuần sau.